mười ba h ba mươi phút ngày bảy tháng một năm hai nghìn mười một
Tại khu đất trống giữa số nhà 64 và 68.
Khu chợ Đồng Triều, phường Quán Chữ, quận Kế Nam, thành phố Hải Phòng.
Đã phát hiện một thi thể bị mất đầu.
Và hai tay được phủ trên một chiếc chiếu.
Quá sợ hãi, người công nhân này đã bỏ chạy.
Rồi chi hô báo cho những người xung quanh biết.
Thông tin trên lập tức được công an phường Quán Chữ báo cáo lên cấp trên.
Công an thành phố đã chỉ đạo phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Phòng kỹ thuật hình sự công an quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Tiến hành điều tra khám nghiệm hiện trường.
Kết quả bước đầu cho thấy.
Nạn nhân là phụ nữ, khoảng 40 tuổi.
Bị sát hại dã man trong tình trạng mất đầu và hai cánh tay.
Chân trái có vết cát dở ở đoạn háng.
Trên người chỉ mặc độc một chiếc quần lót.
Thi thể nạn nhân khi phát hiện đã được rửa sạch sẽ.
Không còn vết máu.
Bị phủ dưới lớp rác phôi bào.
Sau khi nhận được thông tin tại phường Quán Chữ.
Về việc phát hiện một xác chết tại bãi đất trống.
Thuộc khu vực chợ Đầm Chiều thuộc phường Quán Chữ, quận Kiến An.
Được sự phân công của lãnh đạo công an quận.
Tôi là người có mặt đầu tiên tại hiện trường.
Khi xuống hiện trường thì phát hiện xác chết.
Thì không còn nguyên vẹn thi thể.
Xác chết nằm sấp.
Không còn đầu và không còn tay.
Chỉ một phần thân và chân thôi. Thì xác định mà.
Lúc đấy thì cũng xác định như đấy là.
Một vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Với tính chất hết sức dã man.
Do đó là tôi báo cáo lãnh đạo công an quận.
Xin ý kiến chỉ đạo lãnh đạo công an quận.
Về việc tăng cường báo cáo công an thành phố.
Tăng cường các đơn vị nghiệp vụ.
PC54, PC4.

Phối kết hợp công tác điều tra.
Khám nghiệm tử thi, khám nghiệm hiện trường.
Xác định đối tượng.
Hiện trường vụ án là một khu đất trống.
Nằm giữa khu dân cư.
Muốn vào đây phải qua một con ngõ nhỏ sâu hút.
Ở đây hầu như nhà nào cũng có cửa hậu.
Đi ra con ngõ ấy.
Tuy nhiên hiếm khi có người qua lại.
Trước vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Ban giám đốc công an thành phố Hải Phòng.
ngay lập tức truyền thông
Đạo phân công công việc một cách khẩn trương.
Khoa học cho các đơn vị chức năng.
Xác lập chuyên án 111G.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an quận Kiến An.
Cùng một số đơn vị nghiệp vụ.
Các điều tra viên trinh sát.
Các cán bộ có kinh nghiệm nhất.
Được huy động với quyết tâm sớm tìm ra hung thủ.
Tuy nhiên, công tác điều tra.
Được xác định là vô cùng khó khăn.
Bởi tử thi không có đầu và hai cánh tay.
Cho thấy đối tượng.
Đã cố tình dùng thủ đoạn tinh vi.
Xảo quyệt nhằm đối phó với hoạt động.
Điều tra của cơ quan công an.
Có thể nói đây là một cái vụ án.
Hết sức nghiêm trọng.
Xảy ra trên địa bàn.
Thành phố Hải Phòng.
Người bị hại đã bị hung thủ.
Tang vật của vụ án.
Các dấu vết của vụ án.
Đặc biệt là với cái khó khăn bước đầu.
Chúng tôi xác định đây là vụ án.
Vừa đặc biệt nghiêm trọng.
Vừa hai là nó mang tính chất.
Hết sức phức tạp.
Và khó khăn cho quá trình điều tra.
Đó là thân người bị hại.
Thì ở một vị trí.
Còn đầu và tay.
Của người bị hại.
Thì đối tượng di chuyển.
Đi một cái vị trí khác.
Và cái khó khăn nữa là thời tiết.
Khi xảy ra vụ án.
Hết sức khắc nghiệt.
Dưới 10 độ C, khoảng 5 6 độ C.
Cho nên là việc mà xác định.
Những cái phần dấu viết còn lại.
Cơ thể của người bị hại.
Là hết sức khó khăn.
Trên cái tinh thần đó.
Thì chúng tôi xác định đây là cái vụ án.
Trước mắt là xác định vụ án giết người.
Và với một cái phương thức thủ đoạn.
Hết sức coi như là.
Dã man và tàn ác.
Ban chuyên án khẩn trương làm việc.
Với cường độ cao.
Tập trung liên tục.
Ra soát địa bàn.
Thu thập thông tin từ người dân.
Sống gần hiện trường xảy ra vụ án.
Khoảng 2 giờ đêm.
Tôi có nghe thấy tiếng chó nó sủa.
Tôi dậy tôi kiểm tra.
Nhà cửa xung quanh.
Nghĩ nó là trộm đạo gì đó.
Nhưng mà tôi thấy.
Cách nhà tôi một đoạn.
Tôi có nghe thấy tiếng.
Dịch một cái.
Tôi nghĩ là.
Người dân người ta vứt rác vứt riếc.
Gì ở cái khu vực đấy.
Khu vực đấy là.
Là cái đất trống.
Thường xuyên người ta vứt rác.
Ở cái khu vực đấy thôi.
Mọi việc vẫn diễn ra bình thường.
Tôi thấy một số bà con.
Đang đứng nhốn nháo ở đấy.
Tôi vào tôi kiểm tra.
Thì bên trong cái khu vực đấy.
Lúc đầu tôi nghĩ nó là ma la canh.
Nhưng mà sau tôi lấy gậy.
Tôi chọc chọc vào.
Thì tôi thấy đó là.
Một cái xác chết.
Các điều tra viên cho rằng.
Khả năng lớn.
Đây là thời.
Gian hung thủ.
Vác xác nạn nhân phi tang.
Tìm hiểu và đánh giá.
Sàng lọc mâu thuẫn nổi lên.
Tại các khu vực.
Xung quanh địa bàn phát hiện xác chết.
Cũng được một tổ công tác tiến hành kiểm tra kỹ lưỡng.
Việc làm này.
Tuy mất nhiều công sức.
Của cán bộ điều tra.
Nhưng lại là một khâu rất quan trọng.
Để các điều tra viên truy tìm kẻ thù ác.
Chân dung của kẻ.
Giết người vẫn rất mờ tịt.
Chúng tôi xác định.
Khi xảy ra vụ án.
Khi mà phát hiện.
Một phần thi thể của người bị hại.
Thì chúng tôi xác định.
Có hai vấn đề khó khăn nhất trong quá trình điều tra.
Vấn đề thứ nhất.
Xác định nhân thân của người bị hại.
Nhân thân của người bị hại.
Và cái vấn đề thứ hai là.
Xác định là đây là.
Hiện trường thi thể người bị hại.
Nằm rải rác ở trong khu vực.
Trong khu vực xảy ra vụ án.
Thì xác định đây.
Ban đầu không phải là hiện trường chính.
Hiện trường chính ở một vị trí khác.
Cho nên là cái nhiệm vụ.
Của tất cả các lực lượng tham gia.
Điều tra vụ án.
Phải làm rõ hai vấn đề.
Tập trung làm rõ hai vấn đề.
Vấn đề thứ nhất là nhanh chóng xác định.
Tung tích của bị hại.
Và vấn đề thứ hai.
Là xác định hiện trường chính.
Để khoanh vùng.
Và đối tượng nghi vấn.
Cái khó khăn của việc.
Xác định nhân thân người bị hại.
Là hai cánh tay.
Sau khi chúng tôi mở rộng.
Cái hiện trường.
Thì phát hiện hai cánh tay.
Của người bị hại.
Đã bị ngâm trong.
Trong một cái vũng nước.
Mà ở với nhiệt độ 5 6 độ C.
Trong khoảng 2-3 ngày rồi.
Bên cạnh đó.
Cơ quan điều tra tập trung sàng lọc.
Khoanh vùng các đối tượng khả nghi.
Cộm cán nổi lên trong địa bàn.
Cơ quan công an đã mời những đối tượng này.
Đến để điều tra làm rõ. Được sự quan tâm giúp đỡ rất nhiều của quần chúng nhân dân là sau khi sàng lọc.
Ban chuyên án cũng như anh em tôi cũng dựng lên được một số đối tượng nghi vấn và đưa về công an.
Phường Quán Chữ để xác minh. Song song với việc đó thì chúng tôi vẫn tiếp tục là phát động quần chúng nhân dân trong công tác là tố giác tội phạm. Không ngoài công tìm kiếm.
Một tổ công tác.
Qua kiểm tra căn.
Nhà số 676.
Đường Trường Trinh.
Phường Quán Chữ.
Là ngôi nhà đấu lưng.
Với khu đất trống.
Nơi phát hiện ra xác chết.
Do Nguyễn Dũng Giang.
Sinh năm 1980.
Thuê làm cửa hàng bán quần áo.
Tổ công tác phát hiện.
Có nhiều dấu hiệu khả nghi.
Cùng với sự nỗ lực của tất cả các đơn vị.
Trong đó PC45, PC54 công an thành phố.
Công an quận Nghê An, công an phường Quán Chữ.
Và bà con tổ nhân dân.
Thì anh em chúng tôi đã thu được những kết quả.
Chúng tôi thu được những cái thông tin rất là quý giá.
Thì xác định có một đối tượng.
Chọn.
Khu nhà phía trước.
Của cái lô đất trống.
Thì cũng đối tượng này đến thuê.
Thì cũng mở.
Gian hàng bán quần áo.
Quá trình thuê trọ.
Thì có nhiều cái biểu hiện nghi vấn.
Quan hệ phức tạp.
Quá trình đấu tranh.
Thì chúng tôi cũng có thấy.
Trong việc lời khai của đối tượng.
Nó rất nhiều cái vấn đề bất minh và thời gian.
Đối tượng khai báo lúng túng, loanh quanh.
Và cái quan hệ cũng không rõ ràng.
Đáng chú ý là trong gian bếp của ngôi nhà Giang đang thuê.
Còn có chiếc chiếu ướt.
Và có mùi tanh rất khó chịu.
Các trinh sát còn phát hiện.
Đối tượng này có nhiều điểm bất thường.
Vì dù nhà ở sát với bãi đất trống.
Được phát hiện sát chết.
Nhưng khi vụ việc được phát hiện.
Giang không ra xem như mọi người.
Mà vẫn ra quán nước gần đó như mọi ngày.
Rồi mở cửa hàng bán quần áo bình thường.
Thông tin nhanh chóng được báo về ban chuyên án.
Và Nguyễn Dũng Giang.
Được mời về trụ sở công an phường Quán Chữ để làm việc.
Khi về trụ sở làm việc.
Giang hết sức bình thản.
Trả lời trôi chảy.
Các câu hỏi của cán bộ điều tra.
Và một mực khẳng định.
Mình hoàn toàn không liên quan đến vụ án.
Trắng đêm không ngủ.
Công việc kiểm tra và tìm kiếm.
Vẫn được lực lượng công an.
Miệt mài thực hiện.
Cho đến tận sáng.
Rồi đến chiều hôm sau.
Một mặt kiên trì đấu tranh.
Với đối tượng.
Các anh đồng thời tích cực mở rộng.
Giả soát xung quanh khu vực hiện trường.
Với hy vọng.
Tìm được phần còn lại.
Thi thể của nạn nhân.
Điểm xảy ra vụ án.
Lúc đó là cũng.
Hết sức cấp bách.
Trong tình trạng.
Trong tình thế là.
Đối vụ đặc biệt.
Vụ án đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại địa bàn.
Với sự chỉ đạo quyết liệt.
Của lãnh đạo công an quận.
Bằng mọi giá.
Công an quận An.
Phải tập trung hết.
Mọi lực lượng.
Và các biện pháp nghiệp vụ.
Sớm điều tra.
Làm rõ đối tượng.
Không còn nguyên.
Việc xác định.
Nhận dạng đối với nạn nhân.
Cũng như nhân thân.
Của nạn nhân.
Là rất khó khăn.
Chúng tôi cũng.
Phối kết hợp.
Rất là cao.
Trong công tác khám nghiệm tử thi.
Khám nghiệm hiện trường.
Và mở rộng hiện trường.
Tìm các cái.
Cũng như là.
Phần thân thể còn lại.
Của nạn nhân.
Đúng như mong muốn.
Của ban chuyên án.
Ngày 8 tháng 1.
Một tổ công tác phát hiện.
Hai cánh tay nạn nhân.
Được gói cẩn thận.
Cùng một bộ quần áo.
Phụ nữ bê bết máu.
Vứt dưới bể phốt.
Của công trình xây dựng.
Trên đường Đầm Chiều.
Đối diện với khu đất.
Nơi phát hiện.
Xác chết 30 mét.
Các cán bộ chiến sĩ.
Phòng kỹ thuật hình sự công an.
Thành phố Hải Phòng.
Đã rất khó khăn.
Khi tiến hành.
Lấy mẫu dấu vân tay.
Của nạn nhân.
Bởi trong thời gian mưa lạnh.
Lại bị vứt xuống dưới nước.
Nên hầu như.
Các dấu vân tay.
Đã bị biến dạng.
Với kinh nghiệm dày dặn.
Sau hơn 2 tiếng đồng hồ.
Các cán bộ chiến sĩ.
Phòng kỹ thuật hình sự.
Đã nhanh chóng xác định.
Được danh tính nạn nhân.
Là chị Nguyễn Thị Thu Hằng.
Sinh năm 1973.
Trú tại khu năm.
Phường Vĩnh Niệm.
Quận Lê Trân.
Thành phố Hải Phòng.
Nạn nhân có chồng.
Đã mất năm 2008.
Và sống cùng con trai.
Là Phạm Văn Tuấn.
Sinh năm 1994.
Đấy là buổi tối.
Hai mẹ con ăn cơm xong.
Thì bất chợt.
Em nhận cuộc điện thoại.
Thì mẹ em bảo là.
Đi đòi tiền.
Ra trên Hà Nội về.
Thì trước lúc mà em đi.
Em bảo với em là.
Em ở nhà.
Thì cho em mượn điện thoại.
Để em chơi điện tử.
Em đồng ý.
Thì hơi.
Mẹ em bắt đầu.
Em đi.
Tầm 9 giờ.
Thì đến tầm muộn.
tầm mười một mười hai giờ
Thì vẫn chưa thấy về.
Em nghĩ là.
Ở bên nhà bạn ấy.
Đợt đấy mẹ em có chơi.
Cô đấy.
Thì cô cũng.
Nhà cũng ở ngay bên gần đây mà.
Thì thỉnh thoảng em.
Vẫn hay ở với cô ấy.
Nhà điếm mà.
Thì nói chung là.
Những lần đấy.
Thì mẹ em thường báo trước.
Họ gọi điện về.
Đấy thì lần này.
Không biết nó làm gì.
Em cũng nghĩ như thế.
Trong khi đó.
Theo hồ sơ điều tra.
Lực lượng chức năng cho biết.
Ngày 5 tháng 1.
Nguyễn Dũng Giang.
Có gọi điện.
Vào số máy.
Của chị Hằng.
Tập trung giả soát.
Các mối quan hệ.
Của nạn nhân.
Cơ quan điều tra phát hiện.
Giữa Nguyễn Dũng Giang.
Và chị Nguyễn Thị Thu Hằng.
Có mối quan hệ.
Về mặt tiền nong.
Theo tài liệu điều tra.
Nguyễn Dũng Giang.
Sinh năm 1988.
Từ Hải Dương.
Giải phòng học.
Nghề lái xe ô tô.
Giang không theo.
Học nghề lái xe.
Mà xin vào.
Làm hợp đồng.
một tháng năm
Rạp 1 tháng 5. Năm 2006 Giang lấy vợ.
Và có hai con trai.
Y bỏ vợ.
Sống độc thân.
Đường Trường Trinh.
Và mở cửa hàng.
Kinh doanh quần áo nữ.
Cũng trong thời gian này.
Giang quen biết.
Với chị Hằng.
Rồi được chị Hằng.
Cho vay tiền làm ăn.
Những giờ đầu tiên.
Khi được mời.
Lên cơ quan công an.
Giang rất bình thản.
Tỏ ra hợp tác.
Với cán bộ điều tra.
Giang khẳng định.
Mình là người.
Làm ăn chân chính.
Hoàn toàn không liên quan.
Đến vụ việc đã xảy ra.
Khi cơ quan điều tra.
Đưa ra được.
Các chứng cứ.
Khó có thể chối cãi.
Nguyễn Dũng Giang.
Mới bắt đầu khai nhận.
Tôi đã trực tiếp.
Tiến hành điều tra.
Đấu tranh với.
Trong thời gian.
2 ngày qua.
Thì đến lúc này.
Giang vẫn tổ.
Rất bình thường.
Khi đã đủ.
Các căn cứ.
Có liên quan.
Mà cần để.
Xác minh tiếp.
Sau khi đã.
Được hỏi một câu là.
Quan hệ thế nào?
Chợ hàng.
Thì đối tượng giết người.
tự nhiên là
Đang nói chuyện.
Rất là bình thường.
Tự nhiên.
Mặt đối tượng.
Nguyễn Dũng Giang.
Tối ngày năm tháng 1.
Có sang nhà Giang.
Nhưng đi cùng.
Một người đàn ông.
Với mục đích.
Giang mua gà trọi.
Cho con trai chị.
Giang mượn xe máy.
Của chị Hằng.
Đi ra ngoài.
Mọi sự việc.
Hắn không hề biết.
Đối tượng Giang.
Có những cái.
Khi nhìn vào những dấu vết.
Của chúng ta.
Chưa thu được.
Được đầy đủ.
Thì đối tượng Giang là.
Hết sức là.
Có một cái thái độ.
Rồi nằm che giấu.
Những cái dấu vết.
Của tội phạm.
Sau đó.
Cái tình tiết.
Đối tượng Giang.
Là chị Hằng.
Đi cùng một người đàn ông.
Để đổ tội.
Cho người khác.
Gây ra cái yếu tố.
Của Nguyễn Trung Giang.
Bằng những cái cơ sở.
Và bằng những cái.
Và những dấu vết.
Mà qua công tác trinh sát.
Chúng tôi nắm được.
Thì hoàn toàn.
Loại trừ cái khả năng.
Cái lời khai.
Của Nguyễn Dũng Giang.
Rồi sau đó.
Thì trực tiếp tôi.
Đã đấu tranh.
Chúng ta.
Trong khoảng một tiếng đồng hồ.
Bằng những lời lẽ.
Rồi bằng những cái chứng cứ.
Qua quá trình.
Nắm tình hình.
Và rà soát.
Tại hiện trường của vụ án.
Biết không thể.
Giấu được tội.
Giết người của mình.
Nguyễn Dũng Giang.
Lại thay đổi lời khai.
Chị Hằng đến nhà Giang.
Cùng một người đàn ông.
Người đàn ông ra về.
Chị Hằng cùng ngồi lại.
Với Giang xem TV.
Lợi dụng lúc.
Giang xuống bếp.
Chị Hằng đã lấy trộm.
năm trăm linh ngàn đồng
Giấu dưới chiếc chiếu.
Thì bị Sang phát hiện.
Chiang phản ứng lại.
Khiến Giang ra tay hạ sát.
Tại cơ quan công an.
Nguyễn Dũng Giang.
Không hề tỏ ra ân hận.
Và còn thanh minh.
Cho động cơ giết người.
Cướp tài sản của mình.
Là do thiếu tiền.
Hắn cho biết.
Sở dĩ không bỏ trốn.
Vì còn lo bán hàng.
Và vì như vậy.
Khác nào báo công an.
Mình là thủ phạm.
Hắn chặt đầu.
Và hai cánh tay nạn nhân.
Sự phát hiện.
Của lực lượng công an.
Nhận thấy những lời.
Của Nguyễn Dũng Giang khai nhận.
Vẫn chưa thành thật.
Bằng các nghiệp vụ sắc bén.
Cơ quan điều tra.
Đã kiên trì.
Đấu tranh quyết liệt.
Với đối tượng.
Không còn đường chối cãi.
Và cuối cùng.
Đã khai nhận.
Toàn bộ tội ác.
Dã man của y.
Đối với nạn nhân.
Nguyễn Thị Thoảng.
Ngay khi đêm.
Đối tượng ra nhận tội.
Là anh em tôi.
Đưa đối tượng Giang đi.
Đối tượng này.
Dẫn chúng tôi.
Đến cái vị trí mà.
Theo lời khai.
Kết hợp cùng.
Công an phường Quán Chữ.
Đội hình sự.
Còn có hạn.
Và phòng hình sự.
Đưa đối tượng.
Đến cái vị trí.
Khai là vứt đồ.
Chúng tôi xác định.
Một cái túi bóng.
Phần quần áo.
Đấy là phần thi thể.
Sau khi khám nghiệm tử thi.
Xác định là đúng là đầu của chị Hằng.
việc khám nghiệm tử thi
Xác định là 3 phần thân thể đó.
Của cùng một người.
Và phù hợp tất cả.
Với lời khai của.
Cũng như các thông tin khác.
Mà cơ quan điều tra đã thu thập được.
Do đó là chúng tôi.
Xác định chính xác.
đối tượng nguyễn trung giang
Là các đối tượng gây ra.
Sát hại chị Hằng.
Cuối năm 2000.
Giang quen biết.
Với chị Nguyễn Thị Thu Hằng.
Và vay của chị một số tiền.
Phục vụ cho việc kinh doanh.
Đến hạn chưa xoay đủ.
Số tiền để trả.
Chị Hằng liên tục đòi nợ.
Thấy chị Hằng có tài sản.
Giang nảy sinh ý định sát hại.
Để quyệt nợ.
Tối ngày 5 tháng 1.
giang gọi điện
hẹn chị hằng tới cửa hàng
Một.
Giang gọi điện.
Hẹn chị Hằng tới cửa hàng.
Để trả nợ. Chị Hằng sốt sắng.
Đi xe máy một mình.
Đến nhà Giang.
Nhân lúc chị Hằng không để ý.
Giang dùng búa đinh.
Đập mạnh vào đầu.
Khiến Trà ngã vật xuống đất.
Bất tỉnh ngay tại chỗ.
Giang kéo chị Hằng vào trong bếp.
Hắn phát hiện nạn nhân vẫn còn thở.
Giang tiếp tục dùng búa.
Đập liên tục vào đầu.
Cho đến khi nạn nhân chết hẳn.
Sau đó Giang lấy xe máy của nạn nhân.
Mang ra gửi tại bãi.
Trông xe ở khu vực cầu niệm.
Quận Lê Trân.
Rồi quay lại nhà trọ.
Nghĩ cách phi tang xác chết.
Khi về đến nhà, Giang đóng chặt cửa.
Hắn lột hết tài sản quần áo của chị Hằng.
Tiếp đó kéo nạn nhân vào nhà tắm.
Dùng dao phay cắt rời đầu.
Hai tay của nạn nhân.
hắn lột hết tài sản quần áo của chị hằng
Đi vứt ở các địa điểm khác nhau. Phần.
dùng dao phay cắt rời đầu
hai tay của nạn nhân

tiếp đó kéo nạn nhân vào nhà tắm
Sông Rạch Trai, cách hiện trường.
Đường 100 mét. Sau đó Giang quay về cửa hàng.

dùng dao phay cắt rời đầu
hắn lột hết tài sản quần áo của chị hằng
Tiếp tục đậy chiếc chiếu lên trên.
Xong xuôi hắn quay lại nhà trọ.
Lau chùi nhà cửa.
Xóa dấu vết.
Rồi thản nhiên lên giường đi ngủ.
Sáng ngày hôm sau.
Giang mua sim điện thoại.
Nhắn tin vào số máy của chị Hằng với nội dung.
Mẹ đi Lạng Sơn.
Vài hôm rồi về.
Ở nhà mọi người yên tâm.
Hai chiếc nhẫn vàng.
Hắn mang đi bán lấy tiền.
Đến ngày 7 tháng 1 năm 2000.
Giang được mời lên cơ quan điều tra.
Và bị bắt giữ.
Ngay sau khi cơ quan điều tra xác nhận.
Nguyễn Dũng Giang chính là thủ phạm.
Giết hại chị Nguyễn Thị Thu Hằng.
Nhiều người dân sống tại phường Quán Chữ.
Đã không khỏi bàng hoàng.
Kẻ thù ác.
Đã phải nhận bản án tử hình.
Cho những tội ác không thể dung thứ.
Mà hắn gây ra.
Chỉ còn lại nỗi đau.
Mất người thân.
Thuộc về gia đình nạn nhân.
Đáng thương cho đứa con mất cha mất mẹ.
Đã khiến em không thể tiếp tục con đường học tập.
Bỏ đi lang thang vô định.
Em đã nhận ra trước khi quá muộn.
Em phải cố gắng sống cho thật tốt.
Để có thể phần nào.
Làm yên lòng người mẹ.
Đã khuất của mình.
Bầu trời trong xanh.
Cảnh vật yên bình.
Chiều hôm ấy bỗng có nhiều điểm lạ.
Con chim lợn nó đến nó kêu.
Thì nhà tôi.
Cũng chạm tối thì tôi buồn.
Chắc là khả năng rồi.
Rồi phải có cái vụ gì.
Vì là cái linh tính mình.
Con chim kêu vào đâu là có xác chết đấy.
Trong đêm tối.
Người ta thấy có đám lửa đột ngột bùng lên.
Những con chó trong xóm bỗng tru cả lên.
Nhiều người mất ngủ.
Hai ngày sau.
Một xác chết được tìm thấy.
trong đám cháy bí ẩn
đến đất nước này
Đêm hôm trước.
Điều gì đã xảy ra?
Trong cái đêm đỉnh mệnh đấy.
chiều muộn ngày chín tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Công an xã Kiến Thiết.
Huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Nhận được tin báo của ông Vũ Quang Truyền.
Ở thôn Bắc Phong.
Xã Kiến Thiết.
Về việc phát hiện một thi thể bị cháy đen.
Tại khu vực bờ đê.
Cạnh đầm ruôi của gia đình ông.
Công an xã ngay lập tức.
Đã đến khu vực đầm rơi.
Và xác minh đúng là có một xác chết cháy.
Và không thể nhận dạng.
Mặc áo da mà cháy.
Còn mỗi tí chỏm tóc.
Đây là trái dưới.
Khả năng là nó đổ dầu nó đốt từ dưới.
Đây hãy còn một mảng áo này.
Đây là con gái.
Có giòi bâu vào tay hai bên tay áo.
Nó cháy rồi nhìn thấy.
Tôi là công an xã Kiến Thiết đây.
Báo cáo các đồng chí là.
Bác nông dân bác đi làm đồng.
Bác ấy phát hiện xác chết.
Bác báo cho công an xã là.
Chúng tôi đến bảo vệ hiện trường.
Và đã kiểm tra.
Đúng là xác chết.
Cháy co quắp mà.
Hiện bây giờ là có giòi bọ rồi.
1 giờ chiều thì tôi đi ra.
Tôi phát hiện ra đám cỏ cháy.
Tôi đã đi lên thì là nhìn thấy xác.
Cô nằm ở trên úp mặt.
Vào ven đê và.
Tôi phát hiện ra đây là.
Mới đầu tôi cũng nghĩ là người giả.
Nhưng mà nhìn kỹ được phát hiện ra.
Đây là xác người.
Bởi vì nó có phết.
Mùi hơi.
Mà có ruồi bâu vào hai bên cánh tay.
Hiện trường là một bãi cỏ ven đê.
Xung quanh xác chết.
Cỏ và các cây dại tươi đã cháy rụi.
Bán kính trung bình khoảng 1 mét.
Những bụi cây tươi.
Xung quanh khu vực chưa bị cháy.
Không có dấu hiệu bị gãy nát.
Đất và vật đã cháy.
Xung quanh tử thi có tàn dư của xăng.
Vì vậy có thể kết luận.
Nạn nhân bị đốt do xăng.
Chân phải tử thi.
Cách mép sông.
Xung quanh vị trí phanh tử thi.
Có cái diện cổ.
Bị tác động nhiệt.
Chúng tôi quan sát thấy là cái.
Diện cháy là nó chỉ.
Quanh vùng tử thi làm thôi.
Nó không lan rộng ra xung quanh. Thì đối.
Lại một vụ tự sát bằng chất cháy thông thường.
Thì là do cái phản ứng cận sinh ấy.
Thì người ta sẽ có cái phản xạ là di chuyển.
Khi mà nhiệt độ nó nóng lên ấy.
Thì cái diện cháy thường nó là sẽ rộng.
Và là nó không cố định.
Nhưng mà khi mà chúng tôi đến khám nghiệm tử thi.
Tiếp xúc với lại cái lơi thì thế nào.
Thì diện cháy nó chỉ quanh cái vùng nạn nhân nằm.
Đấy cũng là một cái điều đầu tiên để chúng tôi nghi ngờ.
Là đây không phải là một cái vụ tự sát thông thường.
Nạn nhân được xác định là nữ giới.
Cao khoảng 1m56.
Phần lớn thi thể đã bị cháy sâu vào tổ chức khoảng 70%.
Than hóa toàn bộ khu vực toàn đầu cho đến cổ chân.
Không thể nhận dạng bằng phương pháp cảm quan.
Vùng cổ phải có vết rách thủng da.
Kích thước 5,5 x 2 cm.
Bờ mép sắc gọn.
Hai đầu tương đối nhọn.
Từ trên xuống dưới.
Từ phải sang trái.
Làm đứt bó mạch cảnh bên phải.
Cổ nạn nhân có một vết thương sâu dài 6 cm.
Bờ mép gọn.
Một vết thương khác dài khoảng 11 cm.
Nằm ở phía gốc tai phải.
Mép các vết thương đều bị cháy gọn.
Chứng tỏ vết thương được hình thành từ trước khi nạn nhân bị đốt.
Toàn bộ cơ thể của nạn nhân đang trong thời kỳ phân hủy.
Từ khu vực cổ chân đến hai bàn chân của nạn nhân.
Không bị tác động bởi nhiệt.
Hai chiếc giày màu trắng pha hồng vẫn còn nguyên vẹn.
Ở cổ chân phải của nạn nhân có đeo một chiếc lắc bằng kim loại màu trắng sáng.
Lắc này loại lắc nhỏ nhá.
Nếu một người phụ nữ mà đeo cái lắc này là cổ chân rất nhỏ.
Và thể trạng nói chung của nạn nhân là cũng rất là nhỏ.

và thể trạng nói chung của nạn nhân là cũng rất là nhỏ

và thể trạng nói chung của nạn nhân là cũng rất là nhỏ

Rộng từ vị trí phát hiện của tử thi về.
ban đầu cơ quan điều tra xác định

Không phát hiện được dấu vết máu. Không phát hiện được dấu vết máu. Thì cái

Xa xa chỉ thấy có vài căn nhà nhỏ của những người ở lại trông coi đầm dươi.
Vì vậy khu vực này khá vắng vẻ.
Ban đêm hầu như không có người qua lại.
Cách đó 2 hôm, có một người dân tình cờ nhìn thấy đám lửa cháy.
Nhưng cũng không nghĩ đó là vụ án mạng giết người đốt xác.
Giờ tối.
Thì tôi ra nhìn thấy đám lửa cháy.
Thì nghĩ là dân ta sẽ đốt.
Đây khu vực này gần một cái bãi rác.
Tôi nghĩ là dân là tao đốt rác chứ.
Ở trong dưới.
Ven đầm thôi.
Tôi nghĩ là đây là tôi đốt rác.
Thì tôi đi ra tôi xem.
Nhưng mà tôi nhìn tôi nghĩ là nó cháy to.
Không phát hiện ra xác chết cả.
Thì tôi sẽ đi về nhà.
Về xuống bãi nèo đấy ngủ bình thường à.
Biết được đây là khu vực vắng vẻ.
Để có thể rụ rỗ nạn nhân đến khu vực này.
Chứng tỏ hung thủ đã có kế hoạch từ trước.
Và phải có mối quan hệ thân thiết với nạn nhân.
Hắn ra tay dứt khoát.
Bằng vật sắc nhọn như dao.
Làm đứt toàn bộ.
Rồi dùng xăng đốt xác phi tàng.
Vì nếu không dùng chất đồi mồi cháy như xăng.
Thì nạn nhân không thể than hóa sâu như vậy.
Điều này chứng tỏ hung thủ rất tàn độc.
Và có hành vi che giấu phạm tội đến cùng.
Tử thi nằm.
Ở trên vách ta luy.
Của cái bờ đê.
Và trong tư thế nằm sấp.
Có cái hành động.
Như là mình đang bơi.
Đang muốn vươn lên.
Thế và kết quả này.
Thì báo cáo đồng chí là rất phù hợp.
Với lại cái.
Kết quả giải phẫu tử thi.
Khi chưa chết hẳn.
Đây là một cái phản ứng.
Đấy. Nghĩa là sau khi gây thương tích.
Nạn nhân bị.
Trong tình trạng là.
Có thể nói là vẫn còn thoi thóp.
Chúng tôi đánh giá là.
Nạn nhân và.
Có một cái mối quan hệ.
Cái thứ hai, khu vực đầm rươi đấy.
Là nếu mà để mà.
Điều được cái người bị hại.
Ra khu vực Đầm Dơi.
Thì buộc phải bị hại và đối tượng.
Phải có mối quan hệ.
Với nhận định như vậy.
Thông báo được phát đi để tìm gia đình.
Có người thân mất tích.
Hoặc không liên lạc được trong khoảng thời gian.
Từ 2 cho đến 3 ngày trước khi phát hiện.
Ra xác chết.
Các tổ công tác tỏa đi các xã lân cận để tìm kiếm.
Tìm bằng được.
Cái người mà có cái đặc điểm.
Thứ nhất là phụ nữ.
Tầm độ khoảng 30 tuổi.
Mà mất tích trong cái khoảng thời gian.
Ngày trước.
Từ cái thời điểm khám nghiệm.
Chúng tôi tập trung sâu vào.
Để đi tìm cái tung tích.
Của cái người như thế.
Trong khi cơ quan chức năng tiến hành tung tích nạn nhân.
Thì một gia đình có con gái bị mất tích.
Hai ngày nay đã đến trình báo.
Người này cho biết.
Con gái ông là Nguyễn Thị Hằng.
Sinh năm 1989.
Mở tiệm cắt tóc gội đầu ở xã Quang Phục.
Huyện Tiên Lãng.
Mất tích 2 ngày nay.
Gia đình không thể liên lạc được.
Điện thoại thì tắt máy.
Ông cho biết.
Con gái ông cũng hay đi đôi giày màu trắng hồng.
Và chân có đeo lắc bạc.
Điểm này trùng hợp với đôi giày.
Vào chiếc lắc chân của nạn nhân.
Linh tính bảo.
Người cha mách bảo nạn nhân.
Mang đôi giày màu hồng.
Và chiếc lắc ở chân chính là con gái ông.
Vì vậy cơ quan điều tra.
Tiến hành lấy mẫu trưng cầu giám định ADN.
Để xác định quan hệ huyết thống.
Qua phân tích.
Mẫu ADN của nạn nhân.
Và đối chiếu với mẫu ADN của người thân.
Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an kết luận.
Họ có cùng huyết thống.
Nạn nhân chính là chị.
Nguyễn Thị Hằng.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
Ở xã Quang Phục, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Bị sát hại.
Rồi đốt xác phi tang.
Hung thủ là ai?
Hắn ra tay tàn độc vì động cơ mục đích gì?
Sau khi xác định được tung tích của nạn nhân.
Thì chúng tôi.
Triển khai các cái biện pháp.
Sàng lọc tất cả các mối quan hệ.
Của nạn nhân.
Các cái mối quan hệ.
Cũng như các mâu thuẫn.
Của nạn nhân.
Cũng như là.
Thu thập các cái thông tin.
Mà gia đình của nạn nhân.
Cung cấp đến với chúng tôi.
Để từ đấy chúng tôi xác định.
Cái diện đối tượng.
Người nào có thể tiếp cận gần nhất.
Với nạn nhân.
Mà có thể ra tay với nạn nhân.
Đặc biệt là chúng tôi tập trung vào.
2 ngày trước.
Khi mà chị Hằng bị sát hại.
Nạn nhân mở quán cắt tóc gội đầu.
Rất có uy tín.

Lượng khách ra vào hàng ngày khá đông.
Khi xác minh thông tin.
Quanh khu vực nạn nhân.
Mở cửa hiệu gội đầu.
Mỗi người đều đưa ra thông tin một kiểu.
Tất cả đều khá mơ hồ, không rõ ràng.
Duy nhất có một thông tin đáng chú ý.
Là có một người dân nhìn thấy nạn nhân.
Đã đi cùng với một người đàn ông.
Trên chiếc xe của nạn nhân.
Hàng ngày vẫn đi.
Sau khi là tôi cũng nghe được cái thông tin.
Và cũng có nên.
Thì cũng nắm bắt.
Và nghe một số nhân dân.
Cũng có nói.
Vào khoảng chiều tối.
Thì bản thân cô này.
Cũng có đi với.
Một anh thanh niên.
Đi xe máy.
Đi theo cái hướng.
Về xã Bạch Đằng.
Và sau đó đi đâu.
Thì chúng tôi cũng không biết.
Gia đình nạn nhân cũng cho biết.
Ngoài chiếc lắc bạc.
Thì nạn nhân còn đeo.
Một chiếc nhẫn vàng.
Và một cái dây chuyền vàng.
Và đặc biệt là chiếc xe.
Mới mua cũng mất tích.
Từ thông tin trên.
Có thể thấy.
Hung thủ sát hại nạn nhân.
Với động cơ cướp tài sản.
Và cụ thể là nhẫn vàng.
Dây chuyền vàng.
Và chiếc xe máy.
Đối với cái xe máy.
Vì xác định đây là đối tượng.
Đã lấy xe.
Thì kiểu gì cũng phải tiêu thụ.
Không thể là đối tượng.
Sử dụng cái phương tiện đấy được.
Tập trung rà soát.
Tất cả các cái hiệu cầm đồ.
Cái mũi tập trung lớn nhất.
Trên địa bàn huyện Tiên Lãng.
Là cái nơi xảy ra cái vụ án này.
Và mở rộng ra.
Một số các địa bàn.
Huyện lân cận.
Như Vĩnh Bảo, An Lão, Kiến Thụy.
Hung thủ có quen thân với nạn nhân.
Lại thông thuộc địa hình.
Chứng tỏ hắn phải sinh sống.
Hoặc làm việc tại địa phương.
Vì vậy lực lượng trinh sát đã tỏa đi.
Các hướng trên địa bàn huyện Tiên Lãng.
Và các huyện lân cận để truy tìm tung tích chiếc xe.
Tuy nhiên, sau hơn một ngày truy tìm.
Ở hầu hết các địa điểm nghi ngờ hung thủ.
Có thể giấu và tiêu thụ.
Nhưng cơ quan điều tra không thu được bất cứ thông.

Cơ quan điều tra của thành phố.
Cộng với công an Tiên Lãng.
Tiến hành phát động phong trào quần chúng.
Truy tìm chiếc xe máy đấy.
Thì đến ngày.
Thì có người dân người ta báo.
Là người ta nhìn thấy xe máy đấy.
Ở dưới xã Tiến Thắng.
Là cách cái nơi ở của nạn nhân.
Đi về phía xã Vinh Quang.
Đi xuống dưới biển.
Là khoảng 10 cây.
Thì là chỗ một người dân tên là Khánh.
Cung cấp cho cơ quan điều tra cái nội dung như thế.
Ngay sau khi nhận được thông tin.
Từ một hiệu cầm đồ trên địa bàn huyện Tiên Lãng.
Cơ quan điều tra đã có mặt.
Chủ cửa hiệu cầm đồ cho biết.
Anh vừa nghe thông tin.
Từ một người trong nghề.
Hiện đang có một người đàn ông.
Muốn cầm chiếc xe Blade.
Với giá khoảng 30 triệu đồng.
Chiếc xe này có đặc điểm giống với chiếc xe.
Mà nạn nhân bị cướp.
Tìm hiểu kỹ nguồn thông tin người dân cung cấp.
Cơ quan điều tra tìm đến gặp một người.
Người này cho biết.
Anh cũng là người cầm đồ.
Và có quen biết nhiều người trong giới.
Mấy hôm trước có người.
Giới thiệu và muốn nhờ anh này.
Cầm chiếc xe hiệu Airblade với giá cao.
Vì vậy anh đã xem xe.
Hẹn vài hôm gom đủ tiền sẽ lấy.
Khi nắm được cái thông tin đấy thì là phòng điều tra.
Cơ quan điều tra của thành phố.
Cộng với công an huyện Tiên Lãng đã lên kế hoạch.
Là tiến hành giao dịch.
Lấy lại cái xe máy đấy.
Sau đó tổ.
Chức.

Xác định đối tượng đang tìm cách bán chiếc xe máy có đặc điểm.
Và biển số giống với chiếc xe của nạn nhân.
Là đối tượng có tên là Thắng ở huyện Tiên Lãng.
Ngay lập tức.
Cơ quan điều tra tiến hành.
Lên kế hoạch bắt giữ đối tượng.
Để làm rõ về nguồn gốc chiếc xe.
Phút nữa đối tượng sẽ.
Chuẩn bị đến cái khu vực cầu và ủy ban đây.
thì tôi phân công như thế này
Tôi và đồng chí Tuấn sẽ dùng thang.
Ở tại vị trí chốt cửa nhà bà.
Đối diện với đầu cầu.
Vị trí thứ hai là đối diện với chỗ vị trí chúng tôi.
Là giao cho đồng chí Vĩ, đồng chí Phong.
Có nghiệm sửa xe ở đây. Thế cách ra.
Cách lùi về phía xã Bắc Hưng này năm.
Thì giao cho tổ đồng chí Vôn, đồng chí Hậu.
Có trách nhiệm là trinh sát, hóa trang đứng tại đây.
Để giám sát đối tượng khi đối tượng đi qua.
Vị trí của đồng chí.
Thì các đồng chí dùng bộ đàm báo kịp thời.
Về cho hai tổ chúng tôi bằng bộ đàm.
Thì chúng tôi sẽ bắt giữ.
Đồng thời các đồng chí bám sát đuôi đối tượng.
Khi đối tượng.
Về vị trí chúng tôi đây.

đồng chí rõ chưa rõ

đối tượng đi qua

Sử.
Sử dụng.

Đà Nẵng và hướng ra Hải Phòng.
Ngay sau đó thì tổ công tác của phòng hình sự kết hợp với cả công an huyện Tiên Lãng.
Đã tiến hành truy đuổi và giữ được cái đối tượng Thắng cùng với chiếc xe.
Và qua kiểm tra nhanh thì xác định chiếc xe đúng là chiếc xe của nạn nhân đã bị cướp.
Ngay sau khi xác minh, chiếc xe máy đúng là chiếc xe của nạn nhân.
Cơ quan điều tra tiếp tục đấu tranh với Thắng.
Thắng khai họ tên đầy đủ là Nguyễn Văn Thắng, sinh năm 1986, ở xã Toàn Thắng, huyện Tiên Lãng.
Chiếc xe mà Thắng đang đi không phải của Thắng.
Mà do anh ta cầm lại của một đối tượng tên là Đỗ Văn Thắng, sinh năm 1988 ở cùng xã.
Hai người thỏa thuận với nhau là cầm với giá 25 triệu đồng.
Khi Đỗ Văn Thắng mang xe đến thì Nguyễn Văn Thắng đưa trước 6 triệu.
Số tiền còn lại sẽ đưa sau.
Ngoài ra Nguyễn Văn Thắng còn khai nhận.
Trước đó 2 ngày, anh còn cầm một chiếc điện thoại Oppo giá 1 triệu đồng của một người tên là Nghị.
Hôm đó Nghị vào giao dịch trực tiếp với Thắng.
Còn Đỗ Văn Thắng đứng ngoài chờ.
Qua xác minh, cơ quan điều tra xác định lời khai của Thắng là có căn cứ.
Và buổi tối hôm xảy ra án mạng, Thắng có chứng cứ ngoại phạm.
Qua cái lời khai và qua cái đấu tranh với Nguyễn Văn Thắng.
Thì chúng tôi nhận định là đối tượng Đỗ Văn Thắng.
Và cái người nam giới mà đã cầm cái điện thoại Oppo này cho Nguyễn Văn Thắng này.
Rất có thể lớn là hai đối tượng này là hung thủ gây nên cái vụ án mạng kia.
Ban chuyên án họp bàn và tung toàn bộ lực lượng của ban chuyên án.
Phòng cảnh sát hình sự công an huyện Tiên Lãng.
Phối hợp với các phòng nghiệp vụ để tập trung truy bắt bằng được cái đối tượng Đỗ Văn Thắng.
Và đối tượng nam giới đi cùng Thắng.
Trong cái việc này thì cũng đối tượng.
Nguyễn Văn Thắng chỉ biết là đối tượng Đỗ Văn Thắng là người Tiên Lãng.
Làm ăn sinh sống ở ngoài nội thành.
Làm cái nghề xây dựng.
Chưa xác định được đối tượng có tên là Nghị.
Cơ quan điều tra tập trung lên kế hoạch truy bắt Đỗ Văn Thắng để làm rõ nguồn gốc chiếc xe.
Bắt đầu Đỗ Văn Thắng sẽ điều tra ra đối tượng Nghị.
Qua nắm bắt thông tin, cơ quan điều tra xác định Thắng làm công cho một đơn vị xây dựng trên thành phố Hải Phòng và thuê trọ gần đó.
Xác minh Thắng hiện tại đang có mặt tại nơi làm việc.
Cơ quan điều tra đã bố trí lực lượng ập vào và khống chế đối tượng.
Hai hôm trước thì có rủ Thắng và Nghị đi ăn nhậu.
Nghị chỉ là bạn cùng phòng trọ được Thắng rủ đi cùng.
Sau khi nhậu xong, ba người đi hát karaoke.
Vì không có tiền trả, Thùy có nhờ Thắng và Nghị đi cầm chiếc điện thoại hiệu Oppo.
Thắng và Nghị đi cầm cho Nguyễn Văn Thắng.
Lấy 1 triệu đồng, sau đó cả bọn đi hát karaoke.
Hát xong Thùy có đưa cho Thắng chiếc chìa khóa xe máy và nhờ đi cầm hộ.
Chiếc xe máy lúc này không có biển số, Thắng không cầm được.
Do đó Thủy đi lấy biển số và lắp xe vào.
Đỗ Văn Thắng mang chiếc xe này cầm cho Nguyễn Văn Thắng với số tiền là 25.

nhưng nguyễn văn thắng không cầm được

Việc chỉ có vậy.
Đỗ Văn Thắng khai nhận hoàn toàn là không biết gì về nguồn gốc của chiếc xe và chiếc điện thoại.
Kiểm tra lại cái quan hệ.
Thắng này không quan hệ với nạn nhân.
Thắng này chỉ là người ở trong người Tiên Lãng thôi.
Nhưng mà sinh sống và lấy vợ và sinh sống ở Hải Phòng.
Và không có một cái quen biết gì với nạn nhân.
Cho nên là cái căn cứ vào cái việc đấy.
Thì mình mới xác định là lời khai của Thắng.
Bè Thủy là có căn cứ.
Cơ quan điều tra đã tìm ra vị khách mua chiếc điện thoại Oppo.
Người này tình nguyện mang chiếc điện thoại lên công an huyện Tiên Láng giao nộp.
Qua kiểm tra, cơ quan điều tra xác nhận.
Chiếc điện thoại Oppo này đúng là điện thoại của nạn nhân.
Thời điểm trước khi xảy ra vụ án.
Một trong số những người đã liên hệ với nạn nhân.
Có cả số máy của Vũ Thế Thủy.
Cử lực lượng trinh sát.
Điều tra rất sâu.
Về đối tượng Thùy.
Thì lai lịch của Thùy.
Thì chúng tôi được cung cấp.
Và được dựng lên.
Thì Thùy là đối tượng.
Cũng ở địa bàn huyện Tiên Lãng.
Cái xã gần với xã của nạn nhân.
Thì có mối quan hệ với nạn nhân.
Một chút xíu mối quan hệ nạn nhân.
Thông qua chị gái của nạn nhân.
Và đối tượng Thùy này.
Chúng tôi qua tìm hiểu.
Thì phát hiện đối tượng thường xuyên hoạt động.
Ở địa bàn Móng Cái.
Thời gian gần đây.
Đặc biệt là cái thời gian.
Xảy ra vụ án thì Thùy có mặt.
Ở huyện Tiên Lãng.
Thì đây là những cái thông tin hết sức quan trọng.
Mà chúng tôi cần phải xử lý.
Và tập trung.
Làm rõ bằng được về.
Nhân thân lai lịch của đối tượng Thùy.
Căn cứ vào lời khai của Đỗ Văn Thắng.
Vũ Thế Thùy chính là người đưa cho Thắng chiếc xe máy và điện thoại của nạn nhân.
Nhờ đi cầm cố.
Xác định có thể Thùy là người liên quan trực tiếp đến vụ án.
Cơ quan điều tra đã truy tìm khẩn cấp Vũ Thế Thủy.
Tuy nhiên thời gian đó Thủy không có mặt tại địa phương.
Điện thoại không liên lạc được.
Không ai biết Thủy đi đâu.
Một người quen của Thủy cho biết.
Hai hôm trước có thấy Thùy đi cùng với một người bạn rất thân của Thùy.
Tên là Phạm Xuân Trường.
Ở xã Tiên Minh.
Hai người đi đâu thì người này cũng không rõ.
Có một cái nguồn thông tin.
Là Trường và một nam thanh niên.
Đến một cái cửa hàng thuê xe tự lái.
Và thuê một chiếc xe.
Một người lái xe này.
Nhanh chóng chúng tôi đã xác định được cái cửa hàng đấy.
Và gặp được cái chủ phương tiện.
Thì xác minh nhanh thì chủ phương tiện có xác định là.
Chiều ngày 11 là có chở hai nam thanh niên.
Qua cho xem ảnh Trường và Thùy thì xác nhận đúng là hai nam thanh niên này là.
Trường và Thùy.
Đi ra ngoài Móng Cái, Quảng Ninh.
Rất có thể.
Người đi cùng Phạm Xuân Trường đến cửa hàng cho thuê xe du lịch là Vũ Thế Thủy.
Trao đổi với chủ cửa hàng cho thuê xe.
Anh này cho biết.
Đúng là anh đã đưa hai thanh niên đi Móng Cái.
Và vừa trở về.
Cho người lái xe xem ảnh Thùy và Trường.
Thì anh lái xe xác nhận.
Chính là hai người này đã vào thuê anh trở đi Móng Cái.
Ngoài ra người lái còn cho biết một thông tin vô cùng quan trọng.
Đó là trên đường đi, Trường và Thùy có nhờ anh trở đến một tiệm vàng.
Một trong hai người nói rằng vào đó để bán một ít vàng.
Sau đó anh lái xe đã đưa hai người này vào tiệm vàng ở xã Quảng An, huyện Tâm Hà, tỉnh Quảng Ninh để bán vàng.
Sau đó mới đi Móng Cái.
Sau khi đến Móng Cái.
Chỉ có một người ở lại.
Còn người kia trở về cùng anh.
Người lại là Vũ Thế Thủy.
Người về cùng với anh lái xe là Phạm Xuân Trường.
Cung cấp của người lái xe mà chở Thùy và Trường ra Móng Cái.
Về cái việc mà Thùy và Trường bán cái dây chuyền mấy cái nhẫn.
Thì là đã tổ chức thu giữ.
Đấy, bác có biết cái ảnh người này như nào? Rồi, trông giống, trông giống.
Quay lại.
Nhìn chính xác chưa? Đúng rồi, đúng rồi, đúng rồi.
Đúng không?
Báo cáo bác là chúng tôi căn cứ nhận được cái thông tin.
Thì có cái đối tượng bán một cái dây chuyền.
Đây là một tang vật.

Quán của bác là hai cái này. Thì căn cứ vào nội dung này chúng tôi đề nghị bác.
Hợp tác với cơ quan điều tra.
Để cho chúng tôi thu giữ, quản lý để.
Cho điều tra. Thì bác ủng hộ cho cơ quan điều tra. Vâng.
vâng các anh ấy làm phù thục thôi đó
Làm thủ tục như quy định.
Chứ còn khách người ta đến người ta bán.
thì chúng tôi biết là
Có người bán rồi chúng tôi mua thôi.
Hợp lý tôi mua. Thế qua điều tra giám sát.
Chúng tôi đã thu giữ được cái sợi dây chuyền với cái nhẫn.
Tại cái cửa hàng vàng đấy.
Cho xác minh nhanh thì đã xác định được.
Cái sợi dây chuyền và cái nhẫn là đúng là của nạn nhân.
Lúc này thì.
Ban chuyên án có nhận định là.
Đối tượng Thùy và đối tượng Trường là hai đối tượng.
Có thể liên quan trực tiếp đến cái vụ án này.
Và đang là dồn tiền.
Để bỏ trốn sang Trung Quốc.
Cơ quan điều tra đã thu được toàn bộ chứng cứ của vụ án.
Và có đầy đủ bằng chứng xác định.
Vũ Thế Thùy và Phạm Xuân Trường.
Có liên quan trực tiếp đến vụ án.
Lên phương án triển khai bắt khẩn cấp hai đối tượng này.
Tránh việc bọn chúng vượt biên bất cứ lúc nào.
Hiện tại Thùy đang ở Móng Cái.
Và có thể sẽ tìm đường vượt biên sang Trung Quốc.
Còn Trường thì không hiểu vì lý do gì.
Lại quay trở lại nhà.
Cơ quan điều tra tiến hành họp khẩn cấp.
Triển khai lên kế hoạch chia làm hai mũi.
Mũi thứ nhất, phục kích bắt Trường tại Bình Liêu.
Mũi thứ hai lập tức đi Móng Cái truy tìm dấu vết của Thủy.
Thì chúng tôi đánh giá rằng là đối tượng đã di chuyển ra thành phố Móng Cái.
Và có một đối tượng đã quay trở về huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh.
Thì theo phán đoán của chúng tôi có thể.
Đối tượng nhà ở Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh ấy là đối tượng Trường.
Thế còn cái đối tượng mà ở lại thành phố Móng Cái đấy.
Có thể sẽ là Thùy.
Chính vì như vậy chúng tôi đã khẩn trương tổ chức lực lượng.
Bắt khẩn cấp đối tượng nhà tại Bình Liêu.

Tôi tên là Phạm Xuân Trường.
Năm 1984 ở.

huyện tiên lãng
Trường khai với cơ quan điều tra, anh ta không phải là hung thủ.
Hai hôm trước, Thủy có nói với Trường, mình đã sát hại một cô gái rồi đốt xác ở huyện Tiên Lãng.
Hiện tại công an đang truy tìm hung thủ.
Thùy biết được tin này trên báo Công an Nhân dân.
Thưa cán bộ thì.
Mấy hôm trước thì tôi với lại anh Thùy là bạn.
Chơi với nhau.
Có ngồi nhậu với nhau.
Anh Thùy có nói với tôi là.
Anh Thùy đã giết chị Hằng.
Và đốt xác phi tang.
Tại chỗ bờ đê của xã Kiến Thiết.
Chúng tôi phán đoán là rằng là.
Rất có thể.
Trường và Thùy là đồng phạm.
Gây ra cái vụ án giết người cướp tài sản này.
Đối tượng Trường.
Lại khẳng định rằng là đối tượng.
Không phải là đối tượng gây ra cái vụ việc trên.
Mà đối tượng chỉ là người.
Giúp sức đưa đối tượng Thùy.
Vượt biên để trốn.
Mà Thùy mới là đối tượng gây án.
Bởi vì sao?
Vì Thùy đã kể cho Trường nghe.
Là quá trình xảy ra vụ việc.
Là Thùy giết nạn nhân.
Sau đó mới nhờ trường.
Trở ra thành phố Móng Cái.
tỉnh quang ninh
Để vượt biên sang Trung Quốc.
Lo sợ bị bắt.
Thùy đã nhờ Trường bắt mối cho mình trốn sang Trung Quốc.
Để lánh nạn.
Đồng ý giúp bạn.
Trường đi thuê xe.
Đưa Thủy đến Móng Cái.
Khi mà Thùy với Trường.
Là ra ngoài nhà trường ở ngoài Quảng Ninh.
Ở ngoài Tiên Yên.
Sau đó là Thùy với Trường là đi ra Móng Cái.
Thì Thùy này có hỏi Trường là.
Về cái mối quan hệ để đưa Thùy.
Sang bên kia Trung Quốc.
Bằng đường tiểu ngạch.
Thì là Trường có biết quan hệ.
Và dẫn Thùy ra.
Ra ngoài Móng Cái.
Theo lời khai của Phạm Văn Trường.
thì vũ tế thủy đã đưa thùy ra bóng cái
Hiện tại vẫn còn ở Việt Nam.
Và đang chờ cơ hội vượt biên.
Qua các đường mòn lối mở.
Nếu để lỡ cơ hội này.
Thùy vượt biên thành công.
Thì vụ án sẽ đi vào bế tắc.
Nhiệm vụ cấp thiết lúc này là truy tìm bằng được Thùy.
Trước khi hắn vượt biên sang bên kia biên giới.
Lúc này thì.
Chúng tôi đã phối hợp.
Với công an thành phố Móng Cái.
Là tung toàn bộ lực lượng.
Để xác minh.
Các chủ đò.
Có thể là đưa được đối tượng Thùy sang Trung Quốc.
Lúc này có cái nguồn tin quan trọng là.
Một nam thanh niên.
Cũng đã liên hệ với một số chủ đò.
Để đưa sang bên kia biên giới.
Nhưng mà tuy nhiên là.
Ngày hôm đấy là chúng nó chưa thống nhất được.
Về mặt giá cả.
Thế cho nên.
Là.
Chủ phương tiện.
Chưa đưa được cái nam giới lên.
Và cho một số chủ đò.
Nhận dạng qua ảnh.
Xác định đấy đúng là đối tượng Thùy.
Từ thông tin của một số người.
Tại bến sông Cơ Long.
Cung cấp cho thấy Thùy cũng rất cảnh giác.
Hắn không hẹn giờ cụ thể.
Sẽ đi, mà chỉ chung chung là sẽ đến.
Xác định đây là con đường duy nhất.
Thì có thể vượt biên.
Lực lượng của ta đã mai phục toàn bộ khu vực này.
Thùy không thể có cơ hội vượt biên như mong muốn của hắn.